Vụ lực lượng công an đã nhanh chóng xác định được sau khi gây án, đối tượng đã điều khiển xe máy tẩu thoát theo hướng quốc lộ 4E hướng về thành phố Lào Cai và chỉ trong vòng 48 giờ sau khi vụ án mạng xảy ra.
Tới 7 giờ sáng ngày 11 tháng 2, lực lượng trinh sát công an huyện Simacai đã bắt giữ được Kiên khi đang lẩn trốn tại một quán internet trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, Kiên đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Việc nhanh chóng bắt giữ đối tượng phạm tội đã góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự, thể hiện ý chí quyết tâm cao độ của lực lượng công an, đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân vui Tết đón xuân bình an.
Tại Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trương Văn Út trú tại tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi giết người.
Qua điều tra, bị can Út và nạn nhân thuê phòng trọ tại ấp Mỹ Phú.
4 xã Mỹ Thạnh Trung, huyện Tam Bình. Do ghen tuông, vào tối ngày 1 tháng 2, Út và nạn nhân đã xảy ra cự cãi xô xát khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Út đã vứt xác nạn nhân cùng với hung khí tăng vật có liên quan xuống sông ở sau nhà, hòng phi tang.
Qua làm việc, bị can Út thừa nhận toàn bộ hành vi giết người. Cơ quan công an cũng đã thu giữ một cây kéo, ba con dao mà Út đã sử dụng để gây án.
Chỉ trong vòng 12 tiếng sau khi gây án, đối tượng Trần Xuân Đạt.
Sinh năm 1997, trú tại khóm 4, phường 2, thành phố Sóc Trăng, đã bị lực lượng công an bắt giữ.